tội phạm mới tội phạm hình sự có liên quan đến công dân hai nước
Trong việc hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Mozambique trong đấu tranh phòng chống tội phạm và thực hiện nghĩa vụ của nhà nước đối với công dân của mình bị kết án trên lãnh thổ của nhau. Và hai bộ trưởng cũng đã cam kết là sẽ sớm hoàn thiện các thủ tục ở trong nước nhanh nhất có thể để sớm cấp có thẩm quyền phê duyệt để tổ chức thực hiện hai hiệp định này trên thực tế. Tại thủ đô Doha, Qatar, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã chào xã giao Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Nội vụ Sheikh Abdullah bin Nasser bin Khalifa Al Thani. Hội đàm song phương.
Viên thuộc khóa D3 Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã giành giải nhất với bài dự thi có nội dung về việc tuyên truyền phổ biến pháp luật về an ninh mạng và xây dựng kỹ năng tuyên truyền phổ biến giáo dục về an ninh mạng trong Công an Nhân dân. Theo đánh giá của ban tổ chức, các bài dự thi đoạt giải có sự đầu tư cả về nội dung và hình thức, đã thể hiện tâm huyết, trách nhiệm của tác giả, nhóm tác giả, thể hiện nhu cầu tìm hiểu, nghiên cứu pháp luật về an ninh mạng. Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 thì là internet và mạng xã hội ngày càng phát triển. Trước cái sự phát triển đó thì tội phạm mạng và tình hình diễn biến của các thế lực thù địch chống phá đảng nhà nước ta.
Và trong đó có lực lượng công an ngày càng trở nên một tinh vi xảo quyệt cả về mức độ và quy mô.
Qua việc tham gia cuộc thi thì nhóm Vinh Quang nói chung và bản thân em nói riêng thì có cách nhìn khái quát nhất về luật an ninh mạng.
Và từ đó bản thân em và các bạn trong nhóm tuyên truyền vận động mọi người tham gia đấu tranh các quan điểm sai trái thù địch trên không gian mạng.
Có thể thấy, vượt lên những bài thi cụ thể, qua quá trình nghiên cứu, tìm hiểu và tham gia cuộc thi thì nhận thức của cán bộ chiến sĩ.
Học viên trong Học viện Chính trị Công an Nhân dân và quần chúng nhân dân trên địa bàn về an ninh mạng đã được nâng lên.
Từ đó tạo sự thống nhất trong nhận thức về luật an.

Chúng tôi đã đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền phổ biến pháp luật nói chung và đặc biệt là về luật an ninh mạng nói riêng trên địa bàn trường đứng chân.
Cụ thể là đã tổ chức nhiều đợt tuyên truyền với các học sinh trên địa bàn, các sinh viên của các trường đại học lớn trên địa bàn.
Như vậy thì sẽ đáp ứng được một cái yêu cầu mà luật đặt ra.
Đặc biệt thì 31 đó là góp phần nâng cao cái nhận thức của nhân dân về an ninh mạng, cái năng lực công nghệ thông tin.
Thì đấy chính là nguồn lực cơ bản nhất.
Trong góp phần đảm bảo an ninh mạng.
Việc ban hành luật an ninh mạng có vị trí vai trò hết sức quan trọng trong việc phòng ngừa, đấu tranh, xử lý các hành vi sử dụng không gian mạng, xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Các cuộc thi tìm hiểu luật an ninh mạng được các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân tổ chức đã góp phần nâng cao hiểu biết, ý thức tôn trọng, chấp hành và bảo vệ an ninh mạng.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả thực thi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân trong tình hình hiện nay.